Liên quan đến việc Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu C03.
Bộ Công an đang điều tra những dấu hiệu sai phạm tại dự án khu dân cư Bình Đa.
Do công ty cổ phần phát triển nhà Bình Đa làm chủ đầu tư.
Chiều nay, theo thông tin từ phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Ubnd tỉnh Đồng Nai đã quyết định dừng thực hiện dự án này.
Cụ thể, lãnh đạo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai ký quyết định dừng thực hiện dự án khu dân cư Bình Đa.
Ở phường Bình Đa, thành phố Biên Hòa để làm các thủ tục bảo đảm cho việc chuyển đổi mục tiêu dự án.
Từ nhà ở thương mại sang dự án nhà ở xã hội theo đúng quy định của pháp luật.
Theo điều tra của phóng viên truyền hình nhân dân.
Một trong những khuất tất ở dự án này được cho là việc chuyển đổi mục đích sử dụng không hợp lý.
Khi từ việc làm nhà ở phục vụ cho 400 y bác sĩ và cán bộ công nhân viên.
Các đơn vị trực thuộc Tổng công ty Công nghiệp Thực phẩm Đồng Nai.
Và có điều kiện thu hút nguồn vốn nhân lực thông qua việc cung ứng căn hộ.